Tiếp tục tìm hiểu về tổ chức Dida.care, chúng tôi phát hiện ra không chỉ một trường hợp như đã nêu mà còn rất nhiều trường hợp các bệnh nhân được kêu gọi hỗ trợ đều có những dấu hiệu không minh bạch.
Một số bệnh nhân đã xuất viện, số khác thì đã được bệnh viện hỗ trợ chi phí điều trị, có trường hợp lên đến 350 triệu đồng.
Thế nhưng trên website công ty này vẫn kêu gọi số tiền 350 triệu đồng cho bệnh nhân.
Về cái trường hợp mà một bệnh nhân tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 có nhu cầu mà cần hỗ trợ trợ giúp từ nguồn lực và nguồn lực tại chỗ và nguồn lực bên ngoài.
Thì đến hiện tại bây giờ thì đối với trường hợp đó thì bệnh viện cũng đã phối hợp với các tổ chức hiệp hội và các nguồn lực liên hệ tại bệnh viện cũng đã xin đủ hết. Cái.
Cái nguồn viện phí hỗ trợ đồng hành cùng với con không phải chỉ viện phí không mà cả về mặt tinh thần và vật chất, vật lực luôn.
Về vấn đề mà có những cái phát sinh mà bên ngoài mà hỗ trợ cho các con thì nếu không liên hệ tại phòng công tác xã hội thì dĩ nhiên là phòng công tác xã hội cũng không thể nào mà nắm bắt được vấn đề này.
Tương tự, hồ sơ bệnh án của các bệnh nhân Lê Văn Bé Chính điều trị xuất huyết não tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức cũng được ban giám đốc bệnh viện xác nhận với chúng tôi là bệnh nhân đã xuất viện từ tháng 12 năm 2022.
Hai trường hợp bệnh nhân Quỳnh Anh 6 tháng tuổi.
Đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 1, được phòng công tác xã hội bệnh viện quan tâm hỗ trợ toàn bộ chi phí điều trị.
Có hồ sơ từ năm 2018 đến nay, như trường hợp bệnh nhân Nguyễn Kiều Hoàng Phúc điều trị tại Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh, tái khám lần cuối cùng vào năm 2020, nhưng trên website của tổ chức này vẫn kêu gọi xin hỗ trợ cho bé với số tiền 50 triệu đồng.
Một trường hợp khác, bệnh nhân Trần Hữu Duy, 6 tháng tuổi, cũng đã kết thúc điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 từ nhiều tháng trước, cũng nằm trong danh sách kêu gọi hỗ trợ viện phí điều trị. Mới.